Khi dịch COVID-19 vẫn tiếp tục lây lan, thì tâm lý của nhiều người dân là tự tìm mua và trữ sẵn một số loại thuốc để dự phòng tại nhà.
Nhưng mua thuốc nào và sử dụng sao cho đúng là điều mà người dân cần biết.
Và dưới đây là chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng với báo Sức khỏe và Đời sống.
Theo bác sĩ, hiện nay trên các trang mạng thấy quảng cáo rầm rộ bán nhiều thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Tuy nhiên, các thuốc kháng virus hiện nay như Molnupiravir, Favipiravir, Remdesivir mới chỉ được Bộ Y tế thử nghiệm và sử dụng có kiểm soát bởi nhân viên y tế.
Trong đó, Remdesivir được sử dụng tại bệnh viện ở một số trường hợp bệnh nhân nặng, Molnupiravir và Favipiravir được sử dụng tại nhà cho bệnh nhân nhẹ và vừa.
Tuy nhiên, do thuốc hiện tại chưa được bán rộng rãi tại các nhà thuốc nên rất khó mua và bị thổi giá lên rất đắt.
Thị trường hàng xách tay, nếu cố gắng tìm mua thì rất có thể sẽ mua phải hàng giả hoặc gây tiêu cực trong quản lý thuốc.

Hoặc do đã tiêm vaccine thì việc uống thuốc là không cần thiết mà chỉ tốn thêm tiền và rất có thể gặp phải tác dụng phụ của thuốc gây ra. Do đó, chúng ta không cần thiết phải lùng mua bằng được các thuốc này để dự trữ. Vậy, các thuốc nên có trong tủ thuốc tại nhà là gì? Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, trong mỗi gia đình cần dự phòng sẵn các loại thuốc cơ bản sau đây, hãy hỏi ý kiến thầy thuốc trước khi sử dụng.
Thứ nhất là thuốc kháng sinh, mua sẵn một số trong các thuốc sau: Amoxicillin, axit clavulanic hoặc cefuroxime, cefixime, số lượng thuốc dùng trong 5 ngày.
Các thuốc này đều có dạng bào chế cũng như hàm lượng cho người lớn và hàm lượng cho trẻ em. Các thuốc kháng sinh này chỉ dùng khi bị nhiễm khuẩn, không tự ý dùng mà cần có sự tư vấn của bác sĩ.
Thứ hai, thuốc chống viêm. Nên mua một trong các thuốc Dexamethasone, Betamethasone, Methylprednisolone hoặc Prednisolone, mua loại hàm lượng dùng cho người lớn và hàm lượng dùng cho trẻ em.
Trường hợp bệnh nhân có bệnh lý cần sử dụng thuốc này từ trước thì vẫn sử dụng theo đơn. Trường hợp mắc COVID-19, nếu bệnh nhân vẫn được điều trị tại nhà thì cần dùng thuốc theo hướng dẫn của bác sĩ.
Thứ ba là thuốc chống đông máu. Mua một trong các loại thuốc sau: Aspirin nên ưu tiên mua loại này, Rivaroxaban, Apixaban.
Thuốc được sử dụng để dự phòng huyết khối, do đó không tùy ý sử dụng mà chỉ mua để dự phòng. Vì thế, trong khi dịch, việc khám bệnh trực tiếp không được thuận lợi như ngày thường, bệnh nhân cần chú ý liên hệ ngay với bác sĩ khi có dấu hiệu bất thường để được tư vấn dùng thuốc an toàn.
Thứ tư là thuốc giảm đau hạ sốt. Có thể mua dự phòng paracetamol hoặc và ibuprofen. Đây là hai loại thuốc hạ sốt thông dụng. Các thuốc giảm đau hạ sốt chỉ sử dụng khi sốt cao trên 38,5 độ C hoặc và đau đầu, đau cơ.
Triệu chứng của COVID-19.
Thứ năm là thuốc chống dị ứng, gồm cả nhóm chống viêm trong vần thuốc số 2 và một trong các thuốc dưới đây.
Ưu tiên thứ tự: Desloratadine, dạng bào chế cho trẻ em có dạng hỗn dịch, Loratadine hoặc Fexofenadine.
Nhóm thuốc này rất quan trọng vì góp phần điều trị phản vệ với mức độ nhẹ, ngăn phản vệ chuyển nặng, nên thuốc luôn phải có sẵn trong nhà để sử dụng ngay khi có dấu hiệu bị dị ứng, phản vệ với bất kỳ nguyên nhân gì.
Thứ sáu là thuốc dự phòng và điều trị loét dạ dày thực quản.
Do tác dụng phụ từ thuốc điều trị COVID-19, các thuốc chống viêm, chống đông cùng với tâm lý căng thẳng, stress, đói sẽ làm gia tăng nguy cơ loét dạ dày.
Do đó, cần mua các loại thuốc dự phòng Esomeprazole hoặc Pantoprazole hoặc Dexlansoprazole.
Khi có triệu chứng đau âm ỉ nóng rát thượng vị, đặc biệt khi đói, về đêm, ho dai dẳng, không tìm thấy tổn thương đường hô hấp, ợ hơi, ợ chua thì có thể dùng thuốc này.
Nếu đau kéo dài, dùng thuốc 7 đến 10 ngày không đỡ.
Nên khám tiêu hóa và nội soi ngay khi có thể.
Để điều trị nguyên nhân, có thể phải sử dụng thuốc kháng sinh nếu có vi khuẩn HP.
Thứ bảy là thuốc giảm ho.
Ho là phản xạ có lợi, giúp tống đờm dãi, dị vật ra khỏi cơ thể.
Đây là phản ứng quan trọng góp phần rút ngắn thời gian điều trị, cải thiện tiên lượng bệnh.
Do vậy, nếu ho ở các mức độ vừa phải, chúng ta không cần các thuốc giảm ho mà cần điều trị nguyên nhân.
Kháng sinh, chống viêm, chống dị ứng.
Khi giảm viêm nhiễm, phản ứng co thắt tại chỗ, ho sẽ tự giảm hoặc hết.
Nếu ho quá nhiều gây tổn thương niêm mạc hô hấp, gây phản ứng co thắt nguy hiểm và mất sức.
Cân nhắc sử dụng một trong các thuốc sau.
Với trẻ em có dạng bào chế hôn dịch, khi cho trẻ uống cần đong đo bằng dụng cụ đong thuốc đi kèm.
Thuốc có tác dụng an thần, không được lái xe, điều khiển máy móc khi sử dụng thuốc.
Thứ tám là thuốc tăng cường miễn dịch.
Tùy theo độ tuổi hoặc ở một số trường hợp bị suy giảm miễn dịch tiến triển như bệnh nhân HIVS, sơ gan.
Sử dụng thuốc ức chế miễn dịch kéo dài sẽ cần bổ sung các thuốc tăng đáp ứng miễn dịch.
Tuy nhiên, các biện pháp bổ sung này cần có thời gian để cải thiện được đáp ứng cho cơ thể.
Do vậy, bệnh nhân cần sử dụng sớm, thường xuyên hàng ngày trước khi nhiễm bệnh.
Một số loại thuốc phổ biến hiện nay như Thymodulin, vitamin 3B, vitamin C, vitamin D, kẽm.
Có thể uống thêm theo liều khuyến cáo và cần được tư vấn của thầy thuốc trước khi sử dụng.
Thứ chín là thuốc điều trị bệnh nền.
Khi nhiễm virus, điều trị COVID-19 có thể sẽ làm thay đổi huyết áp, rối loạn gluco máu.
Tăng nguy cơ rối loạn tim, bùng phát đợt cấp về bệnh phổi mãn, hen phế quản.
Đây là những nguy cơ đe dọa tính mạng người bệnh.
Do vậy, trong bất cứ tình huống nào, luôn phải nhớ dùng thuốc để kiểm soát bệnh nền thật tốt.
Bệnh nhân bị suy tim, tăng huyết áp, loạn nhịp.
Cần phải chuẩn bị sẵn ít nhất 2 tháng thuốc cùng máy đo huyết áp, hàng ngày tự đo tại nhà.
Bệnh nhân bị đái tháo đường cần chuẩn bị đủ 2 tháng thuốc cùng máy đo đường huyết.
Que thử đường huyết đủ dùng trong 2 tháng.
Bệnh nhân bị hen phế quản, bệnh phổi mãn tính cần đủ thuốc cắt cơn, bình xịt, corticoid.
Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, danh mục các thuốc này không chỉ cần trong tình huống dịch bệnh bùng phát.
Y tế quá tải, hệ thống cung ứng các thuốc đổ vỡ.
Mà hoàn toàn có thể dự phòng để điều trị các bệnh lý thường gặp hàng ngày.
Tuy nhiên, đừng lo sợ vì dịch bệnh mà mua thuốc quá nhiều.
Bởi dịch có kéo dài đến mấy rồi cũng sẽ qua đi.
Nếu ai cũng mua nhiều thuốc thì không chỉ tốn kém.
Trong khi rất ít khả năng cần sử dụng đến, mà còn gây ra tình trạng khan hiếm thuốc.
Nếu không may người bệnh cần sử dụng thuốc thật lại không mua được thuốc.
Chưa kể đến việc nếu không sử dụng đến thuốc.
Để quá hạn buộc phải tiêu hủy, còn gây hại cho môi trường.